Thời gian vừa qua, khi tình hình dịch bệnh bớt căng thẳng, một số bộ phận người dân không còn giữ ý thức chấp hành nghiêm các quy định theo Nghị định 100 của Chính phủ, đặc biệt là các vi phạm về nồng độ cồn.
Chỉ sau hơn 2 tuần lực lượng cảnh sát giao thông ra quân thực hiện tổng kiểm tra phương tiện giao thông cơ giới đường bộ, tại Hà Nội đã phát hiện ra nhiều lỗi vi phạm về nồng độ cồn.
Khi tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Cầu Giấy tiến hành kiểm tra thì người này vẫn mắc lỗi vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện.
Đây chỉ là một trong số nhiều trường hợp vi phạm về nồng độ cồn trên địa bàn thành phố Hà Nội bị phát hiện và xử lý trong hơn 2 tuần thực hiện đợt tổng kiểm tra ra quân.
So với thời điểm những ngày đầu thực hiện Nghị định 100 thì đến nay nhiều người dân đã có tâm lý chủ quan, thêm vào đó thói quen uống bia giải nhiệt trong những ngày nắng nóng cũng là một trong các nguyên nhân.
Uống bia thôi, không uống chén rượu.
Báo cáo anh, hôm nay cũng sinh nhật anh bạn.
Anh có biết là sử dụng rượu bia điều khiển phương tiện giao thông? Có, em có nắm được về mấy.

Luôn. Thế mà anh vẫn sử dụng.
Cũng là xin lỗi vì cũng hơi chủ quan thì nghĩ là nhà mình cũng gần đây.
Thời gian gần đây, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội có nhiều diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, trong đợt tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ trên địa bàn thành phố.
Lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội sẽ tập trung kiểm tra các lỗi vi phạm liên quan đến ma túy, rượu bia.
Sau hơn 2 tuần triển khai đã có hàng trăm trường hợp lái xe bị xử lý lỗi vi phạm nồng độ cồn.
Do cái ảnh hưởng của việc chúng ta vừa nghỉ vừa qua dịch Covid.
Đây là một số người tham gia giao thông là có ý thức chủ quan và không chấp hành tốt cái luật giao thông đường bộ.
Và vì vậy là theo kế hoạch 71 thì tổng kiểm tra kiểm soát trên toàn địa bàn thành phố.
Thì sẽ từ đó nâng cao nhận thức của người tham gia giao thông hơn.
Trong việc chấp hành đúng luật giao thông đường bộ.
Thời gian tới thì Công an quận Cầu Giấy tiếp tục thực hiện theo kế hoạch tăng cường tuần tra kiểm soát trên địa bàn quận.
Tập trung xử lý phương tiện giao thông vi phạm và không để các tình trạng tụ tập các tụ điểm phức tạp.
Về trật tự đô thị, trật tự công cộng, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Theo ghi nhận, công tác ra quân kiểm tra xử lý vi phạm được lực lượng.
Công an thành phố Hà Nội thực hiện nghiêm túc và quyết liệt.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần tự giác chấp hành các quy định về an toàn giao thông.
Đặc biệt đã uống rượu bia thì không lái xe, chứ không nên coi việc chấp hành chỉ là để đối phó.